Mở đầu sẽ là những thông tin về tình hình chiến sự tại Ukraine.
Bộ Quốc phòng Nga vừa tuyên bố đã vô hiệu hóa thêm một căn cứ không quân và phá hủy nhiều khí tài của Ukraine.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga cho biết các cuộc không kích đã được thực hiện bằng vũ khí tầm xa với độ chính xác cao.
Vô hiệu hóa căn cứ không quân Starokostinivsk ở vùng Menitsky của Ukraine.
Đồng thời, một hệ thống tên lửa S-300 do Ukraine điều khiển cũng đã bị lực lượng tên lửa của Nga phá hủy.
Nga đã bắn rơi 10 máy bay và trực thăng của Ukraine trong 24 giờ qua.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga thông báo quân đội nước này đã giành quyền kiểm soát một căn cứ quân sự của Ukraine gần Kherson.
Nga cho biết căn cứ này dường như được Ukraine sử dụng để huấn luyện lính thủy đánh bộ, lính đặc công, lính tăng và lính pháo binh.
Và nơi đây được cho là từng có 4.000 binh sĩ đóng quân.